Khi những cành đào đua nhau khoe sắc tô điểm cho sắc xuân núi rừng thì cũng là thời điểm đồng bào các dân tộc Tây Bắc chuẩn bị mổ lợn đón Tết vui xuân.
Với bà con dân tộc Bố Y ở xã Thanh Bình, huyện vùng cao biên giới Mường Khương của tỉnh Lào Cai.
Không khí rộn ràng đón Tết đã bắt đầu từ sớm, chuẩn bị cho một năm mới đủ đầy vui tươi.
Từ giữa tháng Chạp, gia đình anh Lùng Tải Phà đã mổ lợn đón xuân.
Thịt thà thực phẩm ngày Tết có thể mua ngoài chợ, nhưng riêng con lợn đen để mổ thắp hương cúng ông bà tổ tiên thì gia đình nhất định phải tự nuôi.
Người bố y ở Thanh Bình thường mổ lợn để Tết sớm. Lợn được làm lễ mổ ngay tại gian nhà chính, trước bàn thờ tổ tiên.
Sau đó anh em trong họ, trong thôn cùng nhau ăn bữa cơm tất niên quây quần.
Với những bộ trang phục truyền thống, mọi người cùng nhìn lại những thành quả, niềm vui và cả những việc chưa làm được để cùng nhau cố gắng cho năm mới tốt đẹp hơn. Nghề của mình phục vụ cho bà con để có chỗ để may, có chỗ để mua thì phải làm thế nào để làm tròn cái trách nhiệm của mình. Được sự đầu tư cũng như là quan.
Nhà nước dành rất nhiều cái chính sách cho dân tộc Bố Y, cái cuộc sống cũng như là cái điều kiện của đồng bào dân tộc Bố Y thì ngày càng khá lên. Đấy, đặc biệt là những cái cuối năm, tất cả các cái thu nhập theo cái đánh giá thì cũng khá hơn so với những năm trước.
Lào Cai có 25 dân tộc anh em cùng sinh sống, mỗi dân tộc lại có những phong tục tập quán rất độc đáo và đặc sắc.
Ngày Tết, những nét bản sắc đó vẫn được giữ gìn, hòa trong nhịp sống hiện đại, tạo ra bức tranh đa dạng về văn hóa ngày xuân nơi biên cương Tổ quốc.